Để kịp thời có vaccine tiêm cho người dân trong thời gian chưa nhận được vaccine do Bộ Y tế phân bổ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cho mượn 500.000 liều vaccine Verocell của Sinopharm.
Hiện Hải Phòng có trên 2 triệu người, trong đó đủ điều kiện tiêm vaccine khoảng 1,6 triệu người.
Trong khi đến nay Bộ Y tế mới cấp cho Hải Phòng gần 165 liều.
Nên số lượng vaccine cần bổ sung rất lớn.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 1 triệu liều vaccine Verocell của Sinopharm.
Theo thông báo, Hải Phòng đã thống nhất chủ trương tiêm vaccine phòng COVID-19 Sinopharm.
Theo thứ tự ba nhóm ưu tiên.
Nhóm ưu tiên số 1 là lái xe phụ xe đường dài.
Nhóm ưu tiên số 2 là công nhân đang làm việc tại các doanh nghiệp Trung Quốc.
Và công nhân đang làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Nhóm ưu tiên thứ ba là người dân xung phong được tiêm.